Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khánh thành và thông xe cầu vượt tại nút giao giữa đường Cổ Linh và cầu Vĩnh Tuy, quận Long Biên, Hà Nội.
Cầu vượt nút giao thông Cổ Linh, cầu Vĩnh Tuy có kết cấu bằng thép với mức tổng đầu tư khoảng 161 tỷ đồng, là một trong 8 công trình giao thông trọng điểm của Hà Nội.
Được Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng cơ chế đặc thù, giao thầu trực tiếp nhằm đẩy nhanh tiến độ, góp phần giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông trong khu vực.
Sau gần 8 tháng thi công, công trình đã hoàn thành đúng kế hoạch đề ra, bảo đảm đồng bộ về mặt kỹ thuật, kiến trúc và cảnh quan trong đô thị.